Ngày hôm nay, phiên xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Văn Hiến và 7 bị cáo khác.
Dự kiến diễn ra tại trụ sở Tòa án Quân sự thủ đô Hà Nội.
Ông Hiến bị Viện Kiểm sát Nhân dân Quân sự Trung ương cáo buộc quá trình triển khai thực hiện chủ trương.
Của Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã không kiểm tra, tin tưởng vào cấp dưới.
Cựu Thứ trưởng ký phê duyệt các văn bản để đưa ba khu đất quốc phòng vào liên doanh làm kinh tế.
Không đúng quy định của Bộ Quốc phòng, của Chính phủ và Luật đất đai năm hai nghìn.
Ông Hiến bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã dừng kiểm soát hơn 60.000 trường hợp.
Lập biên bản gần 14.000 trường hợp, phạt tiền hơn 8 tỷ đồng.
Trong hơn 14.000 trường hợp bị xử lý, có 800 người vi phạm về.
Nồng độ cồn, 14 người vi phạm về ma túy, hơn 1.000 trường hợp vi phạm tốc độ.
Bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện 1.725 trường hợp không có giấy phép lái xe.
Đăng ký xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp, tẩy xóa.
Trong ngày thứ hai thực hiện kế hoạch, cả nước xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 19 người, bị thương 8 người.